Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri ở huyện Ứng Hòa, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cử tri huyện Ứng Hòa đã phản ánh đến đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội nhiều vấn đề nổi cộm.
Như tình trạng ô nhiễm nước sông Nhuệ, sông Đáy ảnh hưởng đến sinh hoạt sản xuất nhiều năm.
Quỹ tín dụng nhân dân tại một số xã hiện đang bị kiểm soát, đặc biệt là ngừng hoạt động từ tháng 8 năm 2000.
Khiến cho nhiều người dân gửi tiền vào đây hiện không rút được.
Lắng nghe ý kiến cử tri nêu, đồng chí Vương Đình Huệ đã trao đổi cụ thể, yêu cầu làm rõ những khó khăn vướng mắc.
Cách thức giải quyết các kiến nghị được cử tri nêu với tinh thần rõ ràng, mạch lạc, không nói suông.
Nói là làm để gây dựng uy tín, niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nhân dịp Tết Trung thu sắp đến, đồng chí Vương Đình Huệ đã tặng 50 suất quà cho 50 học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn huyện Ứng Hòa.